Chủ tịch Ủy ban Năng lượng và Thương mại của Hạ viện Mỹ, bà Katie McMorris Rodgers cho biết.
Giám đốc điều hành CEO TikTok Shou Zi Chew sẽ tham dự phiên điều trần tại ủy ban này vào ngày 23 tháng 3 tới.
Đây sẽ là lần đầu tiên ông Shou Zi Chew trả lời chất vấn trước một ủy ban của Quốc hội Mỹ.
Thông tin này được công bố trong bối cảnh.
Ủy ban các vấn đề đối ngoại của Hạ viện Mỹ dự kiến bỏ phiếu vào tháng tới về dự luật nhằm chặn việc sử dụng TikTok tại Mỹ.
Do các mối quan ngại về an ninh quốc gia.
Bà McMorris Rodgers và các nghị sĩ khác của Đảng Cộng Hòa đang yêu cầu TikTok cung cấp thêm thông tin về tác động của ứng dụng đối với thanh thiếu niên.
Trong bối cảnh có nhiều lo ngại về những nội dung độc hại trên nền tảng chia sẻ video ngắn này.
Do quan ngại về an ninh.
Vào ngày 13 tháng 1 vừa qua, bang Kentucky của Mỹ đã cấm việc sử dụng ứng dụng TikTok trên các thiết bị công.
Trước đó, hàng chục bang ở Mỹ, trong đó có Wisconsin, North Carolina, Ohio, New Jersey, Arkansas, cũng đã có các quyết định tương tự.